Tại Thanh Hóa, bão số 3 kèm theo mưa lớn đã gây sạt lở trên một số tuyến giao vùng thượng du Thanh Hóa.
Công tác khắc phục hậu quả mưa lũ cũng đang được thực hiện khẩn trương.
Sở Giao thông Vận tải cùng huyện Mường Lát huy động nhân lực tại chỗ cùng 4 phương tiện cơ giới nỗ lực san ủi, gạt đất đá.
Giải tỏa các điểm ách tắc, nhất là xử điểm sạt lở trên quốc lộ 15C đoạn qua bản Khằm 1, xã Trung Lý và bản Kéo Hượn, xã Nhi Sơn.
Điểm gần cầu Cứng, thị trấn huyện Mường Lát.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sông Chu đang vận hành 15 máy bơm của các trạm bơm Đồng Ngâu, Thọ Xuân, Đồng Nhâm, Đông Tân, Đông Sơn, Tân Thọ, Nông Cống.
Có tổng công suất 37.500 m ba một giờ nhằm tiêu thoát nước cho diện tích đồng trũng.